Nhiệm vụ mà chỉ quy định nổ súng, còn trường hợp nổ lựu đạn hay loại khác không phải súng thì chỉ.
Quy định nổ súng là chưa toàn diện, chặt chẽ, chưa bao quát. Một số đại biểu khác băn khoăn.
Dự thảo luật đề xuất không nổ súng vào đối tượng khi biết rõ người đó là phụ nữ.
Người khuyết tật, trẻ em, người già cao tuổi, trừ trường hợp những người này đang sử dụng vũ khí.
Vật liệu nổ tấn công hoặc chống trả, đe dọa trực tiếp tính mạng, sức khỏe của người thi hành công.
Vụ hoặc người khác là chưa rõ vấn đề, quy định như vậy có bảo đảm được an ninh trật tự không?
Đồng thời đề nghị quy định nổ súng phải bảo đảm thống nhất với quy định của Bộ luật hình sự về.
Phòng vệ chính đáng, tình thế cấp thiết, tránh trường hợp lạm dụng hoặc nổ súng vượt quá giới hạn.
Các đại biểu đều cho rằng phải ra soát chặt chẽ để khi luật được ban hành.
Phải phục vụ được mục tiêu bảo vệ an ninh quốc gia, an toàn xã hội, phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, sáng nay đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Cùng đoàn công tác của Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã về thăm và tặng quà cho đồng bào nghèo tỉnh Quảng Ngãi.
Tại chương trình trao tặng quà Tết vì người nghèo và nạn nhân chất độc da cam Xuân Đinh Dậu 2013.
Đồng chí Võ Văn Thưởng đã trao 100 xuất quà, mỗi xuất quà trị giá 1.100.000 đồng.
Cho các gia đình chính sách, hộ nghèo neo đơn, người khuyết tật và nạn nhân chất độc da cam ở xã Nghĩa Phương, huyện Tư Nghĩa.
Đây cũng là những hộ dân nằm trong vùng lũ bị thiệt hại do lũ trồng lũ gây ra.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Võ Văn Thưởng thăm hỏi động viên bà con nhân dân vượt qua khó khăn.
Chúc bà con đón Tết vui, ấm áp, đồng thời nhấn mạnh Đảng và Nhà nước cũng như cộng đồng xã hội.
Luôn chung tay giúp đỡ người dân và hỗ trợ cho người nghèo đón Tết.
Chiều nay tại Hà Nội, Cục Văn hóa Cơ sở, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức tổng kết công tác quản lý.
Tổ chức lễ hội năm 2016 và phương hướng nhiệm vụ năm 2017.
Theo đánh giá chung, công tác lễ hội có sự chuyển biến tích cực, tuy nhiên vẫn còn những tồn tại hạn chế chưa được khắc phục.
Theo thống kê, mỗi năm cả nước có đến khoảng 8.000 lễ hội lớn nhỏ, trong đó lễ hội dân gian có hơn 7.000.
Lễ hội tôn giáo lần 544 đã góp phần giữ gìn và phát huy bản sắc.
Văn hóa dân tộc, giáo dục truyền thống, đáp ứng nhu cầu tín ngưỡng của nhân dân. Công tác quản lý và tổ chức lễ hội năm 2016 trên địa bàn cả nước thì đã có những cái chuyển biến rất là tích cực, với cái sự chỉ đạo rất là quyết liệt của Đảng, Nhà nước, thế rồi cái sự vào cuộc rất là cụ thể, đồng bộ của cấp ủy chính quyền các địa phương thì các lễ hội diễn ra trên địa bàn cả nước năm 2016 cơ bản đã chuyển biến rất là.
Các cái hạn chế tiêu cực của những năm trước thì đã giảm đi rất là đáng kể.
Các lễ hội thì diễn ra với phần lễ, phần hội thì cơ bản là đáp ứng được yêu cầu.
Và nó cũng phù hợp với cái ý nghĩa của cái di tích mà tổ chức lễ hội. Thế rồi là.
Công tác an ninh trật tự thì được đảm bảo, cái vệ sinh môi trường, xây dựng các cái nhà vệ sinh công cộng hợp chuẩn.
Thì cũng đã được các cái địa phương, các ban quản lý di tích là quan tâm đầu tư, cơ sở vật chất thì cũng đã được chỉnh trang và nâng cấp.
Lễ hội vẫn còn xảy ra hiện tượng mang tính phản cảm, hiện tượng chen lấn sô đẩy.
Trang phục phản cảm trong lễ hội đền Trần, Nam Định, hội Gióng Hà Nội.
Hay tại tục rước tàng thinh tại lễ hội Ná Nhèm, huyện Bắc Sơn, Lạng Sơn gây bức xúc trong dư luận.
Đối với những cái tồn tại năm 2026 thì cơ bản là không có vấn đề gì lớn lắm.
Có hai cái lễ hội mà báo chí phản ánh, đó là lễ hội Cầu Trâu ở Hương Nha, Xuân Quang ở Tam Nông.
Và cái lễ hội Phết Đèn Quang làng Tam Nông thì cái đó chúng tôi đã tổ chức hội thảo đối thoại.
Giữa nhà quản lý, nhà khoa học và người dân để đưa ra một phương án tốt nhất.
Và cho nhân dân lựa chọn phương án để tổ chức lễ hội nó không có những hành vi phản cảm như những năm trước đây.
Và tăng cường công tác quản lý an ninh trật tự, tăng cường sự tham gia quản lý của nhà nước.
Nhất là cái khâu tổ chức của cái ban tổ chức lễ hội tại địa phương.
Để tạo điều kiện cho nhân dân tham gia lễ hội và các nghi lễ truyền thống.
Được thực hành một cách tốt nhất.
Mùa lễ hội 2017 đang đến gần, các đơn vị quản lý ở các địa phương cần có những giải pháp kịp thời.
Để khắc phục những bất cập còn tồn tại, bảo đảm một mùa lễ hội an toàn, văn hóa.
Chiều nay, Ban Thường vụ Đoàn khối các cơ quan trung ương đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác đoàn.
Và phong trào thanh niên năm 2016, triển khai nhiệm vụ năm 2017.
Trong năm 2016, Trung ương Đoàn đã tổ chức triển khai.
Chương trình công tác đoàn và phong trào thanh niên đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Có sức lan tỏa rộng rãi được ghi nhận và đánh giá cao.
Đã có 4 công trình thanh niên được công nhận là tiêu biểu cấp tỉnh năm 2015.
Đó là công trình bán trú cho học sinh tiểu học xã Tả Sìn Thàng, Tủa Chùa, Điện Biên.
Hành trình tuổi trẻ khối các cơ quan trung ương vì biển đảo quê hương.
Chương trình Con đường khát vọng, chương trình triển lãm nghệ thuật Trường Sa nơi ta đến.
Tuy nhiên, hiện công tác đoàn và phong trào thanh niên vẫn còn một số hạn chế.
Vì vậy, tại hội nghị, các cán bộ đoàn đã có những kiến nghị, đề xuất.
Nâng cao chất lượng công tác đoàn và phong trào thanh niên trong năm hai nghìn hai mươi.
Để hoạt động của đoàn và phong trào thanh niên ngày càng phong phú, đi vào chiều sâu. Tiếp theo chương trình, Bắc Bộ tiếp tục có mưa, sắp đón đợt không khí lạnh tăng cường.
Khai mạc trưng bày chuyên đề Bảo vật quốc gia Việt Nam tại Bảo tàng Lịch sử Quốc gia.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Hiện nay bộ phận không khí lạnh tăng cường ở phía Bắc vẫn đang tiếp tục di chuyển xuống phía Nam.
Dự báo khoảng ngày 12 tháng 1, không khí lạnh tăng cường sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh miền Bắc nước ta.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với rãnh thấp trong đới gió tây trên cao.
Ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa, riêng vùng núi Tây Bắc.
Và Việt Bắc có mưa vừa, mưa to và rải rác có rông.
Gió đông bắc trong đất liền lại mạnh lên cấp 2, 3, vùng ven biển cấp 3, 4.
Từ chiều ngày 12 tháng 1, ở Vịnh Bắc Bộ và Bắc Biển Đông.
Gió đông bắc mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 7, 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1, các tỉnh Bắc Bộ trời tiếp tục rét.
Từ đêm 12 tháng 1, nhiệt độ thấp nhất phổ biến 14 mười 16 độ C, vùng núi 12 mười 14 độ C.
Vùng núi cao có nơi dưới 12 độ C.
Khu vực Hà Nội có mưa, trời tiếp tục rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 14 đến 16 độ C.
Vào hồi 6 giờ 30 phút sáng nay ngày 10 tháng 1, tại khu vực hang Luồn gần đảo Ti Tốp trên Vịnh Hạ Long.
Đã xảy ra vụ cháy tàu Ánh Dương QN 3598 của công ty trách nhiệm hữu hạn du lịch thương mại Ánh Dương 1.
Do thuyền trưởng Nguyễn Bá Trọng điều khiển.
Tàu nghỉ đêm Ánh Dương sau khi nghỉ đêm tại điểm Nhà Lát, Hang Luồn, khu vực đảo Ti Tốp.
Trên đường về cảng tàu khách quốc tế Tuần Châu thì bị cháy.
Khi phát hiện cháy, lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời ứng cứu, đưa toàn bộ 14 khách nước ngoài.
Một hướng dẫn viên, 6 thuyền viên trên thuyền về bờ an toàn.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh, Phó trưởng Ban An toàn giao thông Vũ Văn Diện.
Trực tiếp ra hiện trường chỉ đạo công tác cứu hộ, cứu nạn, động viên du khách và chỉ đạo cảnh sát phòng cháy.
Chữa cháy tỉnh và các lực lượng chức năng khẩn trương tổ chức công tác chữa cháy, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Đồng thời kiểm tra công tác an toàn của các tàu đang lưu trú về điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy theo quy định.
Hiện tại các du khách đang tiến hành kê khai tài sản bị thiệt hại để Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh hỗ trợ động viên đối với từng du khách.
Để phục vụ cho 2,5 triệu hành khách trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, Cảng vụ Hàng không Việt Nam đã công bố số điện thoại.
Đường dây nóng 0906 871 699 tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Theo đó, số điện thoại đường dây nóng 0906 871 699 sẵn sàng phục vụ người đi máy bay.
Số điện thoại này cùng các số điện thoại khác được niêm yết công khai tại những khu vực của nhà ga sân bay Tân Sơn Nhất.
Hỗ trợ hành khách gặp khó khăn cần trợ giúp hoặc tiếp nhận thông tin phản ánh chất lượng dịch vụ tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Ngoài ra, sân bay cũng áp dụng hình thức check in trực tuyến qua hệ thống trang web của các hãng hàng không.
Hoặc qua điện thoại di động để giảm ủn tắc hành khách.
Thưa quý vị, đóng quân tại bán đảo Sơn Trà, Đà Nẵng, quản lý khu vực có vị trí chiến lược rất quan trọng.
Trải qua hơn 40 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, các cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân.
Luôn đoàn kết, chủ động vượt qua mọi khó khăn, lập nên những thành tích đáng tự hào trong các cuộc chiến tranh bảo vệ Tổ quốc.
Cũng tại vùng biển miền Trung này, nơi thường xuyên phải hứng chịu nhiều cơn bão lớn, ngư dân luôn phải đối mặt với nhiều rủi ro.
Bên cạnh nhiệm vụ huấn luyện sẵn sàng chiến đấu, bảo vệ chủ quyền vùng biển đảo, cán bộ chiến sĩ vùng 3 Hải quân.
Đã luôn đồng hành cùng ngư dân trên ngư trường các tỉnh miền Trung, hỗ trợ kịp thời và giúp họ vững vàng hơn khi vươn khơi bám biển.
Âu tàu Thọ Quang, thành phố Đà Nẵng, tàu cá BD 96344 TS của ông Đinh Công.

của ông đinh công quang quê ở bình định lại chuẩn bị cho chuyến đánh bắt xa bờ

trụi dần ở gốc các nhà vườn nỗ lực với hy vọng hoa phục hồi nở đúng vụ tết để kiếm thu nhập
trang trải chi tiêu cho những ngày tết
Bật chăm sóc hàng nghìn chậu hoa thực dược, cúc vàng, lay ơn, mào gà. Các hộ trồng hoa thực hiện nhiều biện pháp, trong đó chú trọng chăm sóc đúng quy trình kỹ thuật, bón phân, phun thuốc nấm, lắp đặt hệ thống đèn điện để điều tiết sự sinh trưởng của hoa. Năm nay các làng nghề trồng hoa Tết ở Quảng Ngãi bị thiệt hại khá nặng nề do mưa lũ kéo dài, phần lớn vườn hoa bị nước ngập sâu nên bị sâu bệnh, nấm tấn công, lá trụi dần ở gốc. Các nhà vườn nỗ lực với hy vọng hoa phục hồi, nở đúng vụ Tết để kiếm thu nhập trang trải chi tiêu cho những ngày Tết. Thưa quý vị, xã Nhơn An, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định, nơi được xem là thủ phủ của nghề.
Trồng mai vàng thương phẩm, thương hiệu mai vàng Bình Định đã được người tiêu dùng trên khắp mọi.
Miền Tổ quốc biết đến mỗi dịp Tết đến xuân về. Sau năm đợt lũ lịch sử, người trồng mai xã Nhơn An.
Thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định đang nỗ lực chăm sóc cây mai để kịp xuất ra thị trường.
Với hy vọng có một mùa mai vàng đẹp mang lại thu nhập cho nhiều người dân nơi đây.
Đã thành thông lệ, từ rằm tháng 11 cho tới cuối tháng Chạp âm lịch, những vườn trồng hoa mai ở xã.
Nhơn An, thị xã An Nhơn lại nhộn nhịp mua bán. Năm nào cũng vậy, gần đến Tết Nguyên đán, bà Cao.
Thị Hạnh ở xã Nhơn An, thị xã An Nhơn lại đi làm thuê cho các vườn mai trong vùng. Mỗi tháng bà nhận.
Được gần 3 triệu đồng tiền công.
bà cao thị hạnh thị xã an nhân thị xã an nhân thị xã an nhân
Theo tìm hiểu của phóng viên, tiền công phổ biến từ 100.000 đồng đến 500.000 đồng một ngày.
Với khoảng 2.000 vườn mai lớn nhỏ trong xã Nhơn An thì số lao động.
Làm việc tại các vườn mai lên tới cả chục ngàn người. Đến giờ phút này thì toàn năm cái làng nghề đã chiến và bán được là khoảng là 15.500 cây mai, tức là 15.500 chậu ra thị trường, chủ yếu là coi như ra Bắc và vào Nam. Thì hiện giờ sơ bộ dự kiến thống kê sơ bộ thì toàn sẽ là thu khoảng là trên là 7 tỷ 8.
Với nhu cầu chơi mai ngày càng nhiều, người trồng mai trong xã Nhơn An hy vọng doanh số bán mai trong dịp Tết.
Đình Dậu sẽ tăng so với dịp Tết năm trước, góp phần tạo thêm thu nhập cho nhiều gia đình mỗi dịp Tết đến xuân về.
bà cao thị hạnh thị xã an nhân thị xã an nhân thị xã an nhân thị xã an nhân thị xã an nhân thị xã an nhân thị xã an nhân thị xã an nhân thị xã an nhân thị xã an nhân thị xã an nhân thị xã an nhân thị xã an nhân thị xã an nhân thị xã an nhân thị xã an nhân thị xã an nhân thị xã an nhân thị xã an nhân thị xã an nhân thị xã an nhân thị xã an nhân thị xã an nhân thị xã an nhân thị xã an nhân thị xã an nhân thị xã an
Xã miền núi Nghĩa Sơn đã trở thành xã miền núi đầu tiên của tỉnh Quảng Ngãi đạt chuẩn nông thôn mới.
Kết quả này được ví như là một kỳ tích, góp phần cổ vũ, động viên và tạo sự tin tưởng.
Để các địa phương khác trong tỉnh Quảng Ngãi nỗ lực vượt khó, xây dựng thành công nông thôn mới.
Hôm nay là một ngày đặc biệt của bà con đồng bào Hơ Re, xã Nghĩa Sơn.
Bà con đã đến từ sớm tham gia các chương trình lễ mừng công nhận xã nông thôn mới.
Sau 5 năm nỗ lực, xã miền núi này đã chính thức được công nhận là xã nông thôn mới.
Nhiều năm chờ đợi, ước mơ của bà con đồng bào Hơ Re đã thành hiện thực.
Thấy mà chưa rõ ràng, bữa nay mới thấy đúng là sự thật. Con vui thì con thấy mừng quá, được nông thôn mới rồi.
Rồi thì cũng dân ở đây thì cũng vui vẻ.
Bây giờ đây được nông thôn mới thì cũng vui vẻ.
Đường làng, thôn bản khang trang, tươm tất. Những ngôi nhà hình thành nên những khu dân cư mới của đồng bào Hơ Re.
Một diện mạo mới cho vùng nông thôn miền núi Nghĩa Sơn.
Đây là kết quả của sự chung sức.
Giữa Đảng bộ, chính quyền và sự đóng góp của nhân dân.
Hơn 250 hộ dân đã di rời hiến đất, 1.400 ngày công lao động tham gia xây dựng đường nông thôn mới.
Đóng góp hơn 1 tỷ 600 triệu đồng là những nỗ lực góp sức của bà con nơi đây.
Hiến đất, hiến hoa màu, hiến tham gia các hoạt động như là bảo vệ môi trường này.
Tất cả mọi hoạt động mà có thể góp phần xây dựng cho nông thôn mới và đạt kết quả.
Đến bây giờ và gia đình tôi cũng như là mọi người.
Người dân là đều mãn nguyện và thấy là như vậy là quá tốt và quá được.
Xuất phát điểm xã miền núi Nghĩa Sơn, 98% là người đồng bào Hơ Re, cuộc sống còn nhiều khó khăn.
Xây dựng nông thôn mới là mong ước của các cấp ủy chính quyền.
Thách thức lớn nhất là vấn đề nhận thức của người dân.
Đảng bộ xã đã đề ra nghị quyết chuyên đề về xây dựng nông thôn mới.
Nhằm thay đổi tư duy và tạo quyết tâm cao từ trong đội ngũ cán bộ, đảng viên tới mỗi người dân.
Vừa tuyên truyền, vừa động viên người dân tự lực cánh sinh.
Thay đổi tập quán sản xuất lạc hậu, áp dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật vào chăn nuôi sản xuất.
Để tăng năng suất, chất lượng, nâng cao thu nhập, vừa khéo léo huy động các nguồn vốn.
Từ việc lồng ghép các chương trình, đề án của nhà nước hỗ trợ đồng bào vùng núi.
Vùng dân tộc thiểu số phát triển kinh tế để có thêm nguồn lực xây dựng cơ sở hạ tầng.

Và sự chung tay góp sức của nhân dân, xã miền núi Nghĩa Sơn đã đạt 19 trên 19 tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Thu nhập bình quân đầu người đạt 27 triệu 300 nghìn đồng, tỷ lệ hộ nghèo còn trên 3%, 100% cán bộ xã đạt chuẩn.
7 năm liền, xã không có người sinh con thứ ba.
100% trẻ em trong độ tuổi đều đến trường, giao thông, y tế, giáo dục phát triển vượt bậc.
Bà con đồng bào Hơ Re được hưởng lợi từ chính những thành quả của mình. Bây giờ có sang ở đà có thường tốt chứ.
Có một đoạn bộ tiêu chí thôi.
Tuy nhiên là với sự quyết tâm cao của chính.

Sự hỗ trợ nhà nước cũng đạt được thì các xã còn lại thì sắp tới là Ủy ban huyện sẽ tiến hành là chỉ đạo là sẽ đạt nông thôn mới trước năm 2020. Nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Quảng Ngãi lần thứ 19 nêu rõ, xây dựng nông thôn mới.
Là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Phấn đấu đến năm 2020 có 96 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Trong đó miền núi chiếm 10%.
Điển hình xây dựng nông thôn mới ở xã miền núi Nghĩa Sơn là động lực.
Thúc đẩy các địa phương khác nỗ lực phấn đấu đưa Quảng Ngãi hoàn thành các chỉ tiêu đã đề ra.
Trong phần tin quốc tế, Bắc Ireland, phó thủ hiến từ chức.
Chính phủ đứng trên bờ vực sụp đổ.
Chính phủ Bắc Ireland đứng trên bờ sụp đổ sau khi Phó Thủ hiến Martin McGuinness đệ đơn từ chức.
Nhằm phản đối thủ hiến Arlene Foster và Đảng Hợp nhất Dân Chủ của bà.
Liên quan tới vụ bê bối dự án năng lượng tái tạo gây chấn động ở Bắc Ireland trong nhiều tuần qua.
Đảng DUP của bà Arlene Foster đã lên tiếng chỉ trích hành động từ chức của ông McGuinness thuộc đảng Sinn Féin.
Gây nên tình trạng bất ổn định tại Bắc Ireland trong bối cảnh Liên hiệp Anh đang chuẩn bị đàm phán cho tiến trình rời khỏi Liên minh châu Âu EU hay còn gọi là Brexit.
Nếu như đảng Sinn Féin không đề cử được người thay thế ông McGuinness trong vòng 7 ngày, thì Bắc Ireland sẽ buộc phải tiến hành tổng tuyển cử.
Theo những quy định chia sẻ quyền lực được thỏa thuận tại vùng Bắc Ireland, nếu như thủ hiến hoặc phó thủ hiến từ chức, thì liên minh cầm quyền giữa những người thuộc phe hợp nhất dân chủ và những người thuộc phe các đảng dân tộc chủ nghĩa sẽ tan rã.
Khi đó sẽ phải tiến hành bầu cử để thành lập nội các mới.
Năm 2012, khi còn là Bộ trưởng Doanh nghiệp, Thủ hiến Arlene Foster đã xây dựng dự án sản xuất điện từ nguồn năng lượng tái tạo thay cho nhiên liệu hóa thạch.
Tuy nhiên, do một số quy định không chặt chẽ khiến dự án trợ giá này bị thất thoát tới gần 500.000 bảng.

Thân ái chào tạm biệt.